Nhiễm khuẩn HP ở trẻ em đang có xu hướng gia tăng trong những năm gần đây.
Hiện nay có rất nhiều trường hợp các bé nhiễm HP từ gia đình, như con của chị Tạ Thị Ưng.
Đặc biệt, bé không có biểu hiện cụ thể liên quan đến vấn đề tiêu hóa.
Nhưng khi cho bé đi khám bệnh, kết quả cho thấy bé bị nhiễm khuẩn HP dương tính.
Bé nhà tôi thì năm nay là 6 tuổi và cháu bị ho lâu ngày.
Mình đã cho cháu đi khám ở một số nơi, tuy nhiên thì là cái kết quả nó chưa được khỏi hẳn.
Mình cho cháu đến đây khám. Thì sau khi làm test thở có kết quả là HP dương tính.
Cháu thì trước đây là cháu không có những cái triệu chứng đau bụng, cũng không bị đầy bụng đầy hơi mà cháu ho.
Mình nghĩ là cháu bị trào ngược dạ dày.
Hiện tại thì bố cháu đang điều trị cái khuẩn HP và mới điều trị khoảng độ một tuần nay thôi.
Cũng tương.
Như trường hợp của chị Ưng, gia đình chị Hoa cũng có thành viên gặp vấn đề ở đường tiêu hóa.
Nhưng do không biết có dương tính với khuẩn HP. Khi cháu bé thường xuyên bị đau bụng, gia đình mới đưa đi khám bệnh.
Việc bé còn nhỏ tuổi mà đã bị nhiễm loại vi khuẩn này khiến gia đình chị không khỏi bất ngờ.
Cháu năm nay là 8 tuổi, cháu đau bụng từ trong Tết.
Cháu đi khám thì bác sĩ nói là cháu có virus HB. Bây giờ đang xét nghiệm hơi thở thôi.
Cái con đường mà lây nhiễm của HP thì chủ yếu là từ người qua người.
Nhưng mà người ta xác định có hai cách, một là tiếp xúc miệng miệng, trong miệng của chúng ta, tức là những cái dịch nó có chứa HP.
Thứ hai tức là cái con đường thứ hai người ta gọi là phân miệng, tức là cái con HP nó nằm trong dạ dày, nó sẽ đi theo phân đi ra ngoài.
Nhưng mà khi nó lan ra môi trường như vậy thì nó lại quay lại với chúng ta từ đồ ăn, thức uống nếu không hợp vệ sinh.
Hiện nay tại các cơ sở y tế, việc các em nhỏ gặp các vấn đề sức khỏe có liên quan đến khuẩn HP không hiếm.
Theo các nghiên cứu từ chuyên gia, tỷ lệ nhiễm HP trong các gia đình có thành viên nhiễm khuẩn dương tính sẽ cao hơn ở quần thể cộng đồng, đặc biệt là ở trẻ em dưới 10 tuổi.
Trẻ em có hệ miễn dịch còn yếu nên rất dễ lây nhiễm HP.
Nguyên nhân do vi khuẩn được tìm thấy từ nước bọt và phân của người bệnh, phát tán ra môi trường.
Do vậy, nguồn lây từ người sang người rất phổ biến, nhất là đối với trẻ em.
Theo kết quả điều tra dịch tễ học năm 2016, tỷ lệ trẻ em nhiễm khuẩn HP tại Việt Nam là khoảng 40%.
Theo một nghiên cứu, nhiễm khuẩn HP làm gia tăng tới 8 lần nguy cơ mắc ung thư dạ dày ở.
Trẻ nhỏ khi trưởng thành.
Đáng chú ý, nhiều gia đình chưa có kiến thức về khuẩn HP, gây ra khó khăn lớn trong điều trị và ngăn ngừa lây lan bệnh đối với trẻ em.
Đối với các cháu bé có vi khuẩn HP thì phụ huynh không nên quá lo lắng.
Tuy nhiên, khi loại khuẩn này gây ra các viêm loét và biến chứng, sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và sự phát triển của trẻ.
Có một số cháu mà nếu nó có những cái triệu chứng như ợ hơi, ợ chua, đầy bụng.
Thậm chí là buồn nôn thì những cái yếu tố này tức là nó gây ra những cái triệu chứng như viêm loét dạ dày tá tràng.
Thì các cháu là thường là bị có thể là ảnh hưởng cái tốc độ phát triển của các cháu.
Nhưng mà đối với những cái cháu mà nó không có triệu chứng.
Thì mặc dù có HP ở giai đoạn đầu đời nhưng mà các cháu vẫn có thể phát triển một cách bình thường.
Người ta nói rằng là đối với các cháu nếu mà không có triệu chứng gì mà bị nhiễm HP.
mà giữ ba mươi tuổi thì chưa phải cân nhắc

Trong trường hợp gây ra các vấn đề ở trẻ nhỏ.
Có thể dẫn đến các biến chứng như chậm lớn, thiếu máu, thiếu sắt, gây viêm loét ở đường tiêu hóa.
Đặc biệt nếu trong gia đình có người từng mắc ung thư dạ dày.
Thì trẻ sẽ gia tăng nguy cơ mắc ung thư do HP khi trưởng thành.
Đáng lưu ý, trẻ nhỏ nhiễm khuẩn HP hiện nay đang có xu hướng ngày càng gia tăng.
Do vậy, vấn đề ý thức và thay đổi thói quen để tránh lây nhiễm HP đối với trẻ em là điều rất quan trọng.
Theo nghiên cứu từ những gia đình có thành viên nhiễm HP cho thấy.
Có mối liên quan về lây nhiễm từ những người xung quanh với trẻ em.
Chính vì vậy, người lớn cần có ý thức giữ vệ sinh, giúp phòng nhiễm khuẩn cho chính mình cũng như ngăn nguồn lây đến trẻ.
Không nên hôn miệng, nhai cơm cho trẻ.
Người lớn không dùng chung bát đũa trong bữa ăn với trẻ em.
Rửa tay ngay sau khi vào nhà vệ sinh.
Hướng dẫn trẻ thường xuyên rửa tay với xà phòng trước và sau khi ăn.
Trong gia đình nếu có người.
Nhiễm HP, cần cho trẻ đi kiểm tra để theo dõi.
Chú ý vệ sinh khi cho trẻ ăn uống tại nơi công cộng.